Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Phú Yên đã phát đi công văn khẩn cho học sinh nghỉ học từ ngày 30 đến hết ngày 31 tháng 10 để phòng tránh bão số 5 an toàn.
Yêu cầu các nhà trường nhắc nhở học sinh không đến những nơi có dòng nước sâu dễ gây sạt lở, không tụ tập bạn bè đi xem nước lũ lụt ở sông suối, ao hồ, nơi có vùng nước nguy hiểm để phòng tránh tai nạn đáng tiếc.
Có kế hoạch khắc phục thiệt hại do mưa bão, lên kế hoạch dạy bù cho các ngày nghỉ học, chủ động báo cáo thăm hỏi động viên kịp thời các gia đình giáo viên học sinh bị thiệt hại do bão lũ gây ra.
Cùng ngày, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên cũng đã chỉ đạo các địa phương kiên quyết không để người dân ở các nơi không bảo đảm an toàn, nghiêm cấm đi lại trong vùng nước tràn sâu chảy xiết, vớt củi trên các sông suối, nhất là các địa bàn dọc sông Ba, sông Kỳ Lộ và sông Bánh Lái.